Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa tổ chức hội nghị triển khai quy chế tích hợp quản lý, vận hành, khai thác kho dữ liệu dùng chung của thành phố.
Nhằm tổ chức hướng dẫn các sở ban ngành quận huyện thực hiện sử dụng khai thác kho dữ liệu dùng chung.
Qua đó ý kiến góp ý của sở ban ngành quận huyện để việc tổ chức triển khai đạt hiệu quả.
Hiện nay, kho dữ liệu dùng chung giai đoạn 1 đã hoạt động tại công viên phần mềm Quang Trung.
Trên cơ sở tích hợp một số dữ liệu quan trọng tại một số sở ngành.
Ủy ban nhân dân thành phố ban hành quy chế tích hợp, quản lý, vận hành, khai thác kho dữ liệu dùng chung.
Theo đó, cổng dữ liệu tại địa chỉ https://data.hochiminhcity.gov.vn khai thác kho dữ liệu phục vụ nhu cầu kết nối.
Chia sẻ, khai thác của cơ quan nhà nước, cung cấp thông tin bộ dữ liệu được chia sẻ.
Mô tả cấu trúc dữ liệu, hướng dẫn kỹ thuật khai thác dữ liệu, phương thức, giải pháp khai thác, sử dụng.
Ngoài ra, một phần của kho dữ liệu dùng chia sẻ qua cổng dữ liệu mở để người dân, doanh nghiệp khai thác sử dụng.
Tạo giá trị gia tăng, góp phần phát triển kinh tế xã hội cho thành phố.